Ngày 15 tháng 3, Cục Dự trữ Liên bang Mỹ cắt giảm lãi suất tiêu chuẩn xuống mức gần bằng không.
Động thái kịch tính chưa từng thấy kể từ cuộc khủng hoảng tài chính năm 2008.
Mức giảm gần 1 điểm phần trăm của Ngân hàng Trung ương Mỹ ngày 15 tháng 3 này là lần cắt giảm.
Lãi suất khẩn cấp thứ hai trong tháng nhằm giảm bớt những ảnh hưởng tiêu cực của đại dịch COVID-19.
Với nền kinh tế Mỹ.
Thông báo của Fed cho biết đã giảm lãi suất xuống biên độ mục tiêu từ 0% đến 0,25% do cho rằng.
Tác động của dịch Covid-19 sẽ ảnh hưởng đến hoạt động kinh tế trong thời gian tới.
và gây rủi ro cho triển vọng kinh tế.
Thông báo cho hay Fed hy vọng sẽ duy trì phạm vi mục tiêu đến khi tin tưởng rằng nền kinh tế.
Đã vượt qua được các diễn biến gần đây và trên đà đạt được mục tiêu ổn định việc làm.
Và giá cả tối đa. Cùng ngày, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã hoan nghênh việc cắt giảm lãi suất của Fed.